Trong vòng 11 ngày từ ngày 18 đến ngày 28 tháng 10, bên cạnh bão, mưa lũ, ngập lụt lịch sử.
Miền Trung còn liên tiếp xảy ra sạt lở đất vùi lấp hàng trăm người.
Trong đó thì chỉ có một số ít người may mắn sống sót.
Mặc dù công tác tìm kiếm được triển khai một cách tích cực.
Tuy nhiên do miền Trung liên tục phải hứng chịu những cơn bão lớn.
Nên đến nay vẫn còn nhiều người mất tích.
Ngày 11 tháng 10, tại huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xảy ra vụ sạt lở núi tại nhà điều hành của Thủy điện Rào Trăng Ba, vùi lấp 17 người.
Hiện đã tìm thấy 5 thi thể, 12 công nhân hiện vẫn đang mất tích.
Ngày 13 tháng 10, một vụ sạt lở đất tại trạm kiểm lâm sông Bồ.
Thuộc tiểu khu 67, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã khiến 13 cán bộ tham gia cứu hộ vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba bị vùi lấp.
Đến thời điểm hiện tại, thi thể 13 cán bộ đều đã được tìm thấy.
Dạng sáng ngày 18 tháng 10 đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng tại khu vực đóng quân.
Của Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337, Quân khu 4, trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Khiến 22 cán bộ chiến sĩ bị vùi lấp.
Sau gần 40 giờ tích cực cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy toàn bộ thi thể các cán bộ, chiến sĩ gặp nạn.
Trong ngày 28 tháng 10, tại xã Trà Leng và xã Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra hai vụ sạt lở đất.
Tại xã Trà Leng, sạt lở đất đã vùi lấp 53 người.
Còn tại xã Trà Vân, sạt lở đã vùi lấp 8 người.
Đến thời điểm hiện tại, vụ sạt lở đất tại Trà Leng đã tìm thấy 8 thi thể.
Vẫn còn 12 người mất tích, 33 người may mắn thoát nạn.
Tại xã Trà Vân, hiện đã tìm thấy tất cả thi thể bị vùi lấp.
Ngày 29 tháng 10, tiếp tục xảy ra một vụ sạt lở đất.
Tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, vùi lấp 13 người.
Hiện đã tìm thấy 5 thi thể và vẫn còn 8 người bị mất tích.